Còn tại Ukraine, Bộ Tài chính nước này cho biết Ukraine cần khoảng 14,1 tỷ đô la Mỹ trong năm nay.
Để phục vụ cho việc phục hồi nhanh chóng các khu vực bị ảnh hưởng do xung đột.
Trong số tiền này có khoảng 3,3 tỷ đô la Mỹ đã được phân bổ từ ngân sách nhà nước.
Và chính phủ Ukraine hy vọng sẽ huy động được số tiền còn lại từ các nhà tài trợ và khu vực tư nhân.
Năm 2023, chính phủ Ukraine sẽ tập trung vào việc phục hồi nhanh chóng các lĩnh vực.
Như cơ sở hạ tầng năng lượng, rà phá bom mìn vì mục đích nhân đạo và xây dựng lại những ngôi nhà bị hư hại.
Ngoài ra, công việc tái thiết cơ sở hạ tầng xã hội và quan trọng.
Đồng thời hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ cũng nằm trong số các lĩnh vực ưu tiên của chính phủ.
Trước đó, Quỹ tiền tệ quốc tế IMF nhận định kinh tế Ukraine dự kiến sẽ dần hồi phục trong những quý tới.
Mặc dù những yếu tố không thuận lợi vẫn còn, bao gồm cả nguy cơ leo thang xung đột hơn nữa.
Vừa qua, Ukraine đã nhận được khoản viện trợ đầu tiên trị giá 2,7 tỷ đô la Mỹ từ chương trình hỗ trợ mới được IMF thông qua.